Trong 328 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 298 ca, số ca còn đang điều trị là 30 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 8.169 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 103 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.104 người, cách ly tại nhà nơi lưu trú 962 người.